Quốc tế hóa những giai điệu âm nhạc truyền thống dựa trên một tác phẩm văn học điển hình của Việt Nam.
Điều này đã giúp màn biểu diễn vẫn có thể truyền tải nội dung một cách tương đối đầy đủ tới các khán giả nước ngoài.
Với mong muốn giới thiệu những nét độc đáo của nghệ thuật dân tộc với bạn bè quốc tế.
Các nghệ sĩ Việt Nam đang nỗ lực tìm hướng đi mới để âm nhạc truyền thống không bị bỏ quên, lạc lõng trong cuộc sống đương đại.
Thông qua tác phẩm này, chúng tôi mong muốn gửi đến các bạn trẻ của Việt Nam và Thụy Điển.
Hiểu thêm về âm nhạc truyền thống của dân tộc mình và yêu âm nhạc truyền thống của dân tộc mình hơn.
Cách đây không lâu, nghệ sĩ Phào An My cũng đã giới thiệu tới công chúng một thử nghiệm mới mẻ khi kết hợp giữa piano và chèo.
Có một điểm chung giữa những màn kết hợp này, đó là có nội dung dựa trên những cốt truyện cổ nổi tiếng của Việt Nam.
Nếu ca nương Phạm Thị Huệ lựa chọn trích đoạn trong truyện Kiều, thì nghệ sĩ Phó An My và bạn bè lựa chọn cốt truyện trong tích chèo Quan Âm Thị Kính.
Trước đó, chị cũng đã từng hai lần thử nghiệm đưa âm nhạc dân gian đối thoại với âm nhạc hiện đại.
Đó là những buổi biểu diễn kết hợp piano với tuồng và ca trù.
Một cái đêm diễn dựa trên hơi thở của vở chèo Quan Âm Thị Kính.
Và cái vở chèo này tôi tin rằng là tất cả những người Việt Nam chúng ta đều biết.
Và chúng tôi dựa hoàn toàn trên cái cốt truyện này và lấy hơi thở để diễn giải lại cái câu chuyện.
Bằng cả âm nhạc phương Tây, cả bằng âm nhạc truyền thống.
Đây là vở diễn cuối cùng trong khuôn khổ đối thoại.
Nhưng lần này tính tương tác giữa các dòng nhạc khá cao.
Nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài sử dụng giọng hát nguyên bản của trèo cổ.
Cùng kết hợp với dòng nhạc Tây Âu do nhạc sĩ Đặng Tuệ Nguyên sáng tác.
Và qua cách thể hiện của ngón dương cầm bão tố Phó An My đã gây cho khán giả những cảm xúc từ sự kết hợp độc đáo này.
Người xem dễ dàng nhận ra quá nhiều cung bậc cảm xúc qua các phím dương cầm của người nghệ sĩ.
Khi biểu lộ thân phận những người phụ nữ trong vở Quan Âm Thị Kính.
Mặc dù đây là buổi biểu diễn thứ ba trong chuỗi tác phẩm kết hợp.
Nhưng vẫn gây được ấn tượng sâu sắc với khán giả.
Rất mong muốn là cái sự kết hợp này đấy, nó là thai nghén cho một.

Sau này đấy được đông đảo quần chúng biết đến.
Là không phải là một cái sự khác biệt giữa nhạc cụ Tây và nhạc cụ dân tộc.
Mà là hễ nói đến âm nhạc là có một cái sự giao thoa giữa các tâm hồn mà không có biên giới.
Có không ít các buổi biểu diễn kết hợp giữa nhạc truyền thống và đương đại.
Đã được thử nghiệm và nhận được sự phản hồi tích cực từ công chúng.
Sự dấn thân, sáng tạo của những nghệ sĩ.
Cho thấy âm nhạc dân tộc luôn là mạch nguồn nuôi dưỡng cảm hứng sáng tạo.
Để làm nên những giá trị mới cho đời sống âm nhạc.
Không nên vội vàng đánh giá hiệu quả và khả năng phổ biến của nó.
Nhưng rõ ràng đây là sự kết hợp đầy tính nhân văn và tinh thần dân tộc.
Sự kết hợp này không chỉ là cách để bảo tồn những làn điệu dân ca truyền thống.
Mà còn thổi hồn cho âm nhạc dân gian một sức sống mới.